Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết chương trình giám sát của Quốc hội năm 2019 với tỷ lệ là 92,20% các đại biểu tán thành.
Như vậy, trong năm 2019, Quốc hội tiến hành giám sát tối cao các nội dung sau đây.
Tại kỳ họp thứ 7 sẽ xem xét, thảo luận báo cáo bổ sung của Chính phủ về đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2018.
Báo cáo quyết toán ngân sách nhà nước năm 2017, tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2019.
Xem xét, thảo luận báo cáo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6.
Tại kỳ họp thứ 8, xem xét, thảo luận báo cáo của Chính phủ về thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2019.
Và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước, phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2020.
Xem xét, thảo luận báo cáo của Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao về giải quyết khiếu nại tố cáo.
Báo cáo của Chính phủ về tình hình thi hành hiến pháp, luật, nghị quyết của Quốc hội.
Các báo cáo của Chính phủ về công tác phòng chống tham nhũng, về thực hành tiết kiệm chống lãng phí, về công tác phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật và công tác thi hành án.